Trong những đợt mưa lớn vừa qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra ngập úng nặng tại nhiều khu vực.
Trước thực trạng này, Sở Xây dựng và các địa phương đã có những chỉ đạo khắc phục ngập úng.
Và chủ động ứng phó với mưa lớn, bão, áp thấp nhiệt đới có thể xảy ra trong thời gian tới.
Cụ thể, công ty thoát nước và xử lý nước thải Đà Nẵng đã tiến hành khơi thông.
Nạo vét các tuyến cống ở những điểm thường xuyên xảy ra ngập úng.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng sẽ có công văn đề nghị các quận, huyện khẩn trương thực hiện phương án thoát nước tạm theo phân cấp quản lý.
Công ty thoát nước và xử lý nước thải Đà Nẵng chuẩn bị máy bơm công suất lớn.
Bố trí nhân lực trực thường xuyên tại các trạm bơm chống ngập để kịp thời thực hiện phương án bơm nước khi có mưa.
Bảo đảm thoát nước, không để xảy ra ngập úng.